các chuyến bay giữa hà nội tp hcm đà nẵng nha trang với thủ đô seoul hàn quốc
theo hiệp hội chế biến và xuất khẩu thủy sản việt nam
từ đầu năm đến nay xuất khẩu tôm vẫn duy trì được mức tăng trưởng cao ba mươi năm
mỹ tiếp tục là thị trường nhập khẩu nhiều tôm nhất của việt nam
Vừa thông báo nối lại một số đường bay quốc tế đến Hàn Quốc và Thái Lan. Đây là những đường bay chiếm thị phần lớn, lượng.

Hàn Quốc. Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, từ đầu năm đến nay, xuất khẩu tôm vẫn duy trì được mức tăng trưởng cao 35%. Mỹ tiếp tục là thị trường nhập khẩu nhiều tôm nhất của Việt Nam với tỷ trọng chiếm hơn 20%, tiếp đến là thị trường Trung Quốc. Xuất khẩu thủy sản, đặc biệt là tôm sang châu Âu, Nhật Bản, Hàn Quốc và nhiều thị trường khác đều ghi nhận tăng trưởng hai con số.
Trong những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Chính phủ đã ban hành Nghị định 35/2022 NDCP về quản lý khu công nghiệp và khu kinh tế.
Trong đó cho phép người lao động được tạm trú, lưu trú trong khu công nghiệp.
Cụ thể, chuyên gia, người lao động được phép tạm trú, lưu trú ở cơ sở lưu trú.
Tại khu công nghiệp để phục vụ hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Và thực hiện theo quy định.
Trong đó đối với chuyên gia.
Người lao động là người Việt Nam thì thực hiện tạm trú, lưu trú theo quy định của pháp luật về cư trú.
Đối với chuyên gia, người lao động là người nước ngoài thì thực hiện tạm trú.
Theo quy định của pháp luật về nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Quý vị thân mến, với điều kiện thiên nhiên ưu đãi thì Việt Nam có một hệ sinh thái phong phú và đa dạng.
Có tiềm năng to lớn về tài nguyên cây thuốc.
Và đây cũng là điều kiện thuận lợi để có thể phát triển nguồn dược liệu, cung cấp nguyên liệu.
Cho sản xuất thuốc trong nước.
Phát triển được dược liệu để tạo ra các sản phẩm chăm sóc sức khỏe.
Cũng đang là xu hướng chung của nhiều nước trên thế giới.
Và các sản phẩm này phù hợp với quy luật sinh lý của cơ thể con người mà rất ít những tác dụng phụ.
Và trong phần cuối của bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng tìm hiểu hành trình 10 năm nghiên cứu và phát triển dược liệu Việt Nam của một doanh nhân trẻ.
Đồng thời cũng là hành trình đưa dược liệu Việt Nam vươn ra thế giới như thế nào.
Tôi rất yêu dược liệu.
Và cái hành trình này của tôi là 10 năm, hành trình 10 năm.
Nói là khó khăn hay không gì, quá khó khăn.
Xin thưa ạ, mà tôi đã phải vượt qua rất nhiều sóng gió.
Có những lúc tưởng chừng không thể vượt được.
Nhưng xin cảm ơn quý khách hàng, niềm tin của quý khách hàng dành cho dược liệu.
Dành cho những cái bài thuốc gia truyền, dành cho thiên nhiên, dành cho dược liệu Việt, dành cho tôi.
Và cái tâm của người làm giáo, của cái việc rẽ ngang cuộc đời.
Đã luôn yêu thương, ủng hộ và tin tưởng chính là cái niềm động lực lớn, lớn nhất.
Để cho tôi.
Bước tiếp và vượt qua và có được những thành công như ngày hôm nay.
Nhu cầu về chăm sóc sức khỏe bằng y dược cổ truyền kết hợp với y học hiện đại.
Cũng dần trở thành lựa chọn ưu tiên của nhiều người.
Nhất là những người cao tuổi, người mắc bệnh mãn tính, bệnh mới nổi và bệnh khó chữa.
Mình cũng đã thử sử dụng cái sản phẩm cho con của mình.
Mỗi một lần mà con có hiện tượng ho sốt.
Thì là mình đều dùng cái sản phẩm đấy để thoa vào lòng bàn tay, bàn chân.
Rồi phần ngực, lưng và đắp cái bã đấy.
Vào gan bàn chân, sau đó mình quấn ni lông lại.
Thì mình thấy là cái hiệu quả của nó rất là ngạc nhiên luôn.
Là con giảm ho và giảm sốt.
Thì từ đấy thì mình cũng tin yêu cái sản phẩm.
Và mình cũng tiếp tục sử dụng sản phẩm cũng như là chia sẻ đến mọi người.
Trong cái sản phẩm của Nature Green là gồm các những cái vị thuốc.
Như lá trầu tiên này, rồi lá lốt này.
Điện hiền gió này, rồi gừng gió này.
Cứu đều là những vị thuốc mà có tác dụng tốt.
Có tác dụng chống viêm này, rồi là tán hàn này.
Trừ thấp này, chúng ta dùng những cái thảo dược đó.
Tác dụng tại chỗ lên vùng họng, vùng vòm họng.
Đấy thì nó có tác dụng kháng khuẩn ngay và điều trị được bệnh ngay.
Nó vừa an toàn hiệu quả mà lại có thể dùng kéo dài được và không có tác dụng phụ.
Việc kết hợp được đông y cổ truyền vào dây chuyền sản xuất hiện đại.
Giúp nâng cao công dụng.
Và dược lý của các thành phần thảo dược quý hiếm.
Mang lại hiệu quả nhất định cho người dùng.
Ngoài ra, các sản phẩm sản xuất từ thảo dược tự nhiên.
Cũng luôn được kiểm định nghiêm ngặt.
Và được các doanh nghiệp đăng ký bảo hộ.
Chứng minh nguồn gốc và an toàn.
Không qua xử lý hóa học, không chứa các thành phần tổng hợp nhân tạo.
Những cái sản phẩm dược liệu của Nature Green là gì?
Là gừng gió, là địa liền, là trầu tiên, là cây má vuông.
Là dây đau xương, nó không có cái gì cao quý hết.
Nhưng nó được kết tinh bởi tình yêu.
Để chia sẻ đến cộng đồng bằng cái tình yêu thương này.
Hành trình này có cả máu, có cả mồ hôi, có cả nước mắt.
Nhưng mà tôi hạnh phúc bởi vì tôi đã dám làm.
Dám cháy hết mình vì tình yêu này.
Dám ước mơ, dám ước mơ đưa dược liệu Việt ra quốc tế.
Những năm trước khởi nghiệp tôi chỉ ước mơ rằng.
Đủ để cho khách hàng tin yêu thôi.
Trong phạm vi cả nước thôi.
Nhưng tôi nghĩ rằng dược liệu Việt quý lắm.
Bạn bè quốc tế cũng yêu quý lắm.
Và đặc biệt những cái khách Việt kiều ở Việt Nam.
Vô cùng là tự hào và yêu dược liệu Việt chứ ạ.
Và hành trình 10 năm là hành trình ước mơ của tôi là.
Đưa dược liệu Việt ra quốc tế.
Phát triển y học cổ truyền kết hợp với y học hiện đại.
Cũng chính là nhằm đạt mục tiêu nâng cao sức khỏe.
An toàn, hiệu quả, hiện đại.
Dễ tiếp cận cho người dân trong lĩnh vực chăm sóc bảo vệ sức khỏe.
Trong hành trình một thập kỷ qua.
Với mong muốn mang thảo dược tự nhiên.
Để chăm sóc sức khỏe cho người Việt.
Chị Hà Thị Dung cùng nhóm khởi nghiệp.
Đã giữ gìn, bảo tồn và phát huy các giá trị.
Của nguồn dược liệu Việt Nam.
Đồng thời góp phần đưa dược liệu của Việt Nam vươn ra thế giới.
Và nguồn tài nguyên dược liệu phong phú đa dạng.
Và vốn tri thức bản địa.
Chính là kho tàng quý báu để Việt Nam.
Có thể triển khai các nghiên cứu.
Nhằm tạo ra các sản phẩm từ dược liệu chất lượng cao.
Và những viên thuốc sản xuất từ thảo dược Việt Nam.
Có mặt trên thị trường dược phẩm thế giới.
Cũng chính là sự khẳng định về vị thế của Việt Nam.
Đồng thời trở thành cầu nối đưa thương hiệu Việt Nam ra thế giới.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian.
Theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Còn bây giờ xin được kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo.